Sáng nay ngày 10 tháng 6, tại tỉnh Bắc Giang, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Công an phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang tổ chức lễ meeting diễu hành hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy và Ngày quốc tế, Ngày toàn dân phòng chống ma túy 26 tháng 6.
Dự và chỉ đạo buổi lễ có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, cùng hơn 2.000 công nhân người lao động, đại diện các tầng lớp nhân dân, đoàn viên thanh niên học sinh trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Phát biểu tại lễ meeting, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ nhấn mạnh, thời gian qua, Đảng, Quốc hội và Chính phủ đã quan tâm chỉ đạo, ban hành nhiều chính sách pháp luật về phòng chống ma túy, Tại lễ meeting này, Ban chỉ đạo quốc gia. Các cấp ủy Đảng thực hiện nghiêm chỉ thị số 21. Thành công, thúc đẩy đổi mới phòng chống ma túy. hỗ trợ người nghiện ma túy. 1.
Tuy nhiên, tệ nạn ma túy ở nước ta còn diễn biến phức tạp, đã gây hậu quả nghiêm trọng đến nhiều mặt của đời sống kinh tế xã hội. Để công tác phòng chống ma túy, đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy có hiệu quả, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ yêu cầu cần tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao trách nhiệm, sự cần thiết tham gia của toàn xã hội trong công tác phòng chống tệ nạn ma túy, đặc biệt là bảo vệ thế hệ trẻ khỏi hiểm họa ma túy.
Theo số liệu của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, cả nước hiện nay có hơn 210.000 người nghiện ma túy, 76% độ tuổi dưới 35 tuổi, 60% số người sử dụng ma túy lần đầu ở độ tuổi dưới 25, trong đó 8% sử dụng ma túy lần đầu ở độ tuổi dưới 18.